Thưa quý vị, kể từ ngày 24 tháng 9, doanh nghiệp quản lý shipper tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ chịu trách nhiệm tổ chức xét nghiệm và cập nhật kết quả vào kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Động thái này được thực hiện khi có quá đông shipper đến các điểm lấy mẫu miễn phí.
Từ ngày 22 tháng 9 đến hết ngày 23 tháng 9, các doanh nghiệp và shipper tiến hành tập huấn công tác xét nghiệm.
Và cập nhật dữ liệu thông tin xét nghiệm trên các ứng dụng của doanh nghiệp.
Hoặc sử dụng ứng dụng do Sở Thông tin Truyền thông hướng dẫn.
Toàn bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ do sở y tế cấp trên cơ sở số lượng đăng ký của shipper.
Với Sở Công Thương theo nguyên tắc mẫu gộp 3 người 3 ngày một lần.
Cho đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện 607 trường hợp nghi nhiễm tại các chốt kiểm soát.
Có 406 lượt đi qua nhiều chốt nên có sự trùng lắp.
Công an thành phố đã tiến hành xác minh 199 trường hợp, trong đó có 112 trường hợp hiện là F.
Tám trường hợp phối hợp cách ly tại nhà.
Bốn trường hợp cách ly tập trung.
Đối với các F làm việc tại cơ quan nhà nước, giai đoạn từ ngày 1 tháng 10 trở đi.
Ngoài những người đã được cấp thẻ xanh và những F đã khỏi bệnh và cấp thẻ xanh đều được bố trí đi làm.
Các trường hợp đi làm phải được xét nghiệm âm tính theo định kỳ.